Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đang tiếp tục lấy lời khai.
Để củng cố hồ sơ khởi tố vụ án tổ chức đánh bạc và đánh bạc ăn tiền.
Xảy ra tại khu phố Thông Chữ, phường Vĩnh Hiệp, thành phố Giá Rai, thành phố Rạch Giá.
Trước đó vào chiều ngày 11 tháng 7, hàng chục con bạc đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại khu đất trống thuộc phường Vĩnh Hiệp thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Rạch Giá tiến hành bắt quả tang.
Thấy có công an, nhiều con bạc đã nhảy xuống sông tẩu thoát, tuy nhiên có 32 con bạc bị bắt giữ.
Công an đã tạm giữ hai con gà trống, 47 chiếc xe máy, trên 200 triệu đồng và một tăng vật khác phục vụ cho việc đánh bạc.
Tụ điểm đánh bạc này do Nguyễn Văn Út, chú phường Vĩnh Hiệp, Rạch Giá đứng ra tổ chức thu tiền sâu và đã diễn ra được vài tháng nay.
cảnh sát hình sự công an thành phố rạch giá tiến hành bắt quả tang